Bộ Y tế tiếp tục thông tin thêm 3 ca dương tính với virus SARS-CoV-2 là bệnh nhân số 114, nam, 19 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ ở Hoàng Mai, Hà Nội, là du học sinh Việt Nam tại Hà Lan, về nước ngày 15 tháng 3.
Bệnh nhân nữ số 115, 44 tuổi, quốc tịch Việt Nam, sống tại Cộng hòa Séc, là con gái của bệnh nhân 94, một trong 5 người trong cùng một gia đình từ Séc về Việt Nam trên chuyến bay SU 291.
Ngồi hàng ghế 29, bệnh nhân số 116 là nam, 29 tuổi, quốc tịch Việt Nam, là bác sĩ khoa cấp cứu Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Các nhân viên y tế cùng làm với bệnh nhân 116 đã được đưa vào diện giám sát.
Xét nghiệm lần đầu ngày 21 tháng 3, tất cả các nhân viên này âm tính với virus SARS-CoV-2. Hiện tại các bệnh nhân này trong tình trạng sức khỏe ổn định.